Thưa quý vị, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, ngày mùng 2 Tết, toàn quốc đã xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông.
làm 28 người thiệt mạng, 87 người bị thương.
Trong đó, đường bộ xảy ra 82 vụ tai nạn giao thông làm 28 người tử vong, 86 người bị thương. Đi ơi, đi ra ngoài.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện, xử lý 7.469 trường hợp.
Trong đó, đường bộ 7.845 trường hợp vi phạm, phạt tiền 20 tỷ 794 triệu đồng.
Tạm giữ 253 xe ô tô, 4.470 xe mô tô và 24 phương tiện khác.
Cảnh sát giao thông cũng tước 2.078 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 3.993 trường hợp, về tốc độ là 1.229 trường hợp, về ma túy là 20 trường hợp.
Chỉ trong vòng 12 tiếng đồng hồ sau khi gây án, đối tượng Trần Xuân Đạt.
Sinh năm 1997, trú tại khóm 4, phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Vào rạng sáng ngày 11 tháng 2, tức mùng 2 Tết, Trần Xuân Đạt cùng đồng bọn điều khiển xe mô tô đi tìm tài sản của người dân để chiếm đoạt.
Đến khoảng 5 giờ khi đến đoạn trước hẻm 30 đường Đoàn Thị Điểm, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Đạt và đồng bọn phát hiện một người đàn ông điều khiển xe mô tô nên đã dùng dao để đe dọa cướp xe mô tô và nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo, đến khoảng 17 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Trần Xuân Đạt cùng tang vật.
Riêng đối tượng đi cùng với Đạt hiện đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoài Nhân.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Công an huyện Long Thành đã bắt quả tang Nhân đang bán 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống cho một người dân ở ấp 3 xã Phước Bình.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhân, phát hiện thêm 48 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng pháo cơ quan công an thu giữ là 86 kg.
Nhân khai nhận mua số pháo trên của một người chưa rõ lai lịch ở tỉnh Bình Phước với giá gần 41 triệu đồng mang về bán kiếm lời thì bị bắt.
Tối qua, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông trên địa bàn.
Cảnh sát giao thông công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã kịp thời giúp đỡ, hỗ trợ đưa một trường hợp sản phụ đang chuyển dạ trên đường đến bệnh viện an toàn.
Khoảng 19 giờ tối cùng ngày, hai cán bộ đội cảnh sát giao thông công an huyện Lạc Dương đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông bằng xe ô tô chuyên dùng trên quốc lộ 27C.
Khi tới địa phận xã Đạ Sa thì phát hiện chiếc xe ô tô bị hư hỏng bên vệ đường.
Tiếp cận kiểm tra thì phát hiện trong xe có trường hợp là sản phụ đang đi sinh. Ngay sau đó, cảnh sát giao thông đã đưa.
Ô tô chuyên dùng đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng. Hành động của hai chiến sĩ công an rất kịp thời khi đoạn đường từ xã Đạ Sa đến trung tâm Đà Lạt còn khoảng 20 cây số, qua một đoạn đèo rừng thông khá quanh co và không có đèn đường. Gần đẻ rồi hả? Nhưng mà được mấy tháng rồi? Ở 9 tháng rồi hả? Con này con thứ mấy? Con thứ ba hả?
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất miễn phí vé lượt, vé ngày xe buýt và tàu điện vào tất cả các ngày lễ trong năm.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, dịp lễ Tết, khách vãng lai, khách du lịch có nhu cầu sử dụng xe buýt và tàu điện tăng cao.
Việc miễn phí vé là cơ hội để quảng bá hình ảnh của thủ đô, hệ thống vận tải hành khách công cộng hiện đại và thuận tiện, thu hút người dân sử dụng.
Theo báo cáo nhanh của Bộ Y tế, trong ngày đầu năm mới có hơn 51.000 bệnh nhân đến khám cấp cứu, hơn 19.500 bệnh nhân nhập viện điều trị nội trú, hơn 2.500 bệnh nhân chuyển viện.
Số bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh là hơn 85.000 người.
Trong số các bệnh nhân cấp cứu, có 280 ca do pháo nổ, pháo hoa.
Trong đó 163 ca phải nhập viện điều trị, không có trường hợp tử vong do pháo nổ pháo hoa.
Có 36 ca do vũ khí vật liệu nổ tự chế khác.
Trong đó có một trường hợp tử vong.
Ngoài ra, có 3.782 ca cấp cứu do tai nạn giao thông.
Trong đó có hơn 1.500 ca nhập viện điều trị nội trú.
Bộ Y tế cho biết các cơ sở khám chữa bệnh đã thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ về tăng cường công tác khám chữa bệnh trong dịp Tết, bố trí nhân viên ứng trực, bảo đảm cấp cứu, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Bộ Y tế cũng khẳng định ngành y tế đã chuẩn bị và cung ứng đủ thuốc phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch bệnh.
Tính đến 12 giờ ngày 10 tháng 2, Bộ Y tế không nhận được thông tin phản ánh về thiếu thuốc, tăng giá thuốc trong dịp Tết.
Trên toàn quốc chưa ghi nhận vụ ngộ độc thực phẩm nào trong ngày đầu năm mới.
Những ngày Tết Nguyên đán, nhu cầu hiến máu, tiểu cầu cấp cứu người bị bệnh nguy kịch, điều trị trong các bệnh viện tăng cao.
Để có đủ lượng máu, tiểu cầu cung cấp cho các bệnh viện và dự trữ.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã ứng trực kịp thời hiến tiểu cầu cứu người dịp Tết.
Đêm giao thừa Tết năm nay, gia đình chị Trần Thị Trâm ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi lo lắng khi người cha ruột bị tai biến nguy kịch cần người hiến tiểu cầu.
Nghe tin, chiến sĩ cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương có mặt tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi tham gia hiến tiểu cầu cứu người.
Gia đình chị Trâm đã yên tâm và rất xúc động.
Có người thân.
Nằm ở trong cái điều kiện là bị bệnh như thế và rất cần sự giúp đỡ từ bên ngoài và nhận được sự giúp đỡ từ các đơn vị công an thì gia đình cũng rất là biết ơn.
Những ngày này, gần 20 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã thay phiên nhau túc trực tại khoa huyết học Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi để kịp thời hiến tiểu cầu, máu cứu người nguy kịch.
Vào những ngày năm mới của Tết Nguyên Đán thì biết được cái lượng thu máu của bệnh viện thì đang thiếu hụt, thì để chia sẻ với các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh thì đoàn cơ sở phòng cảnh sát cơ động thì tổ chức chương trình Xuân Hồng Yêu Thương thì để kịp thời đáp ứng cái việc mà hiến máu.
Năm nào cũng vậy, vào dịp Tết Nguyên đán, các bệnh viện đều rơi vào tình trạng cần lượng tiểu cầu máu lớn để cứu người.
Vì vậy, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức chương trình Xuân Hồng Yêu Thương nhằm huy động cán bộ chiến sĩ tham gia hiến tiểu cầu cứu người dịp Tết.
Có trên 60 đoàn viên.
Là cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động tự nguyện tham gia chương trình.
Trong thời gian trước, trong và sau Tết, số cán bộ chiến sĩ trên được bố trí thường trực tại đơn vị, sẵn sàng tham gia hiến máu.
Thời gian qua, rất nhiều trường hợp nguy cấp nhận tiểu cầu, máu kịp thời đã giữ lại được mạng sống.
Hiến tiểu cầu máu cứu người không chỉ là một nghĩa cử cao đẹp mà còn thể hiện lòng nhân ái và trách nhiệm đối với xã hội của mỗi người.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an ngoài làm nhiệm vụ bảo vệ người dân vui xuân đón Tết, còn mong muốn hiến máu tiểu cầu để cấp cứu điều trị cho bệnh nhân nguy kịch trong dịp Tết này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Vòng A Bát, Nguyễn Thị Thảo Linh, Đào Duy Lâm và Lê Văn Đức.
Cả bốn cùng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, tổ tuần tra 161 công an huyện Cẩm Mỹ bắt quả tang Linh và Lâm đang tàng trữ một gói ma túy tại tổ 9 ấp Tân Bảo, xã Bảo Bình.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Đức và Bát để điều tra về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một gói ma túy, một cân điện tử, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Và 10 nỏ bằng thủy tinh. Công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng truy xét và bắt giữ thành công đối tượng cướp giật tài sản của một nữ hành khách vào đêm giao thừa.
Đối tượng là Mai Viết Trung, quê tỉnh Quảng Bình. Nhận được tin báo của một nữ bị hại bị cướp giật điện thoại tại ga Đà Nẵng, lực lượng công an nhanh chóng theo dõi, mật phục, bắt giữ được Trung khi đối tượng có ý định quay lại ga Đà Nẵng tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, Trung thừa nhận do thiếu tiền trả nợ nên khi đến ga, phát hiện bị hại sơ hở thì nảy sinh ý định và thực hiện việc cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Có được điện thoại, Trung đã tìm ra mật khẩu và rút hết 6 triệu đồng trong tài khoản của bị hại. Ngoài ra, Trung cũng thừa nhận đã thực hiện một vụ cướp giật khác từ trước đó.
Qua thử test, Trung dương tính với chất ma túy, vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Thanh Khê thụ lý điều.
công an phường nam tp mỹ tho
Công an phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành kiểm tra hành chính quán phở Đại tại khu phố 3, phường 5, thành phố Mỹ Tho, phát hiện 19 giàn pháo hoa phun viên.
Số pháo hoa này do Nguyễn Ngọc Tân, chú tại xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho, em trai chủ quán mua về để kinh doanh.
Tiến hành kiểm tra, Tân xuất trình hóa đơn mua pháo nhưng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Tân khai đã mua tổng cộng 144 giàn pháo hoa phun viên từ hai cửa hàng trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và Vĩnh Long đem về cất giấu tại quán.
Sau đó Tân giao bán trên trang Zalo cá nhân.
Từ ngày 1 tháng 2 đến khi bị bắt, Tân đã bán được 17 dàn pháo hoa phun viên.